Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã chủ trì lễ ký kết biên bản kết nghĩa giữa tổ đảng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La.
Tri bộ Văn phòng Đảng đoàn Quốc hội, Tri bộ Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La.
Và Đảng bộ xã Xuân Nha, huyện Vân Hồ.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng hoan nghênh việc kết nghĩa.
Phối hợp công tác ở địa bàn đặc biệt khó khăn tại tỉnh Sơn La.
Tăng cường trao đổi kinh nghiệm trong tổ công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ chính trị ở địa bàn miền núi biên giới đặc biệt khó khăn.
Đồng thời, việc kết nghĩa sẽ tư vấn giúp Đảng bộ xã Xuân Nha xây dựng.
Củng cố hệ thống chính trị cơ sở, phát triển kinh tế xã hội.
Xóa đói giảm nghèo, đảm bảo an ninh quốc phòng, thực hiện tốt các chính sách dân tộc.
Xây dựng nông thôn mới và an sinh xã hội, công tác quốc phòng an ninh.